Đoàn trường Cao đẳng Cần Thơ đã phối hợp cùng với các đơn vị trên địa bàn tình nguyện tổ chức chương trình may 10.000 khẩu trang vải.
Để trao tặng cho người dân, phục vụ cho công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Đối tượng được hỗ trợ khẩu trang là những người lang thang cơ nhỡ, bán vé số, công nhân vệ sinh môi trường và người lao động tự do.
Đã có rất nhiều mạnh thường quân đóng góp nguyên vật liệu, cũng như có sự chung sức của hơn 50 đoàn viên sinh viên nhà trường cùng tham gia. Dạ thì trước mắt là em muốn dùng cái tay nghề.
Đỡ cho những người có hoàn cảnh như khó khăn hơn hoặc là không có điều kiện, thì mình tận dụng những gì mình có là mình lại sức lực mình để tặng cho họ. Được biết đây là giai đoạn đầu và tùy vào diễn biến tình hình dịch bệnh.
Nhà trường sẽ còn thực hiện may thêm nhiều chiếc khẩu trang kháng khuẩn để hỗ trợ những bà con nghèo, khó khăn trên địa bàn.
Trong giai đoạn quan trọng để quyết định thành bại đối với đại dịch toàn cầu.
Những nghĩa cử đẹp đẽ, ý nghĩa như thế này.
Sẽ góp phần đẩy mạnh phong trào phòng chống dịch ngày càng sâu rộng và hiệu quả hơn.